Do ảnh hưởng của đợt rét đậm rét hại, nhiệt độ tại khu du lịch Mẫu Sơn, Lộc Bình của tỉnh Lạng Sơn.
Đã giảm xuống dưới âm 1,4 độ C nên đã xuất hiện băng giá.
Điều này tạo nên cảnh quan thiên nhiên rất đẹp, là nét đặc trưng riêng của vùng núi Mẫu Sơn.
Ngay từ sáng sớm ngày 29 tháng 1, đã có rất đông du khách từ các địa phương trong cả nước.
Không quản ngại xa xôi và cái giá lạnh của mùa đông lên Mẫu Sơn thưởng ngoạn băng tuyết.
Đây là lần đầu tiên tôi nhìn thấy tuyết và mặc dù bây giờ tay tôi rất là lạnh cóng rồi.
Nhưng mà tôi vẫn muốn lưu giữ lại những khoảnh khắc này, thật là tuyệt.
Mình rất là thích thú bởi vì mình chưa bao giờ được thấy tuyết như thế này.
Theo thông tin từ trạm khí tượng Mẫu Sơn, hiện tượng băng giá xuất hiện từ khoảng 3 đến 3 giờ 30 rạng sáng ngày 29 tháng 1.
Và với nền nhiệt độ thấp như hiện nay, băng giá sẽ tiếp tục kéo dài một hai.

Và chú ý giữ ấm để bảo đảm sức khỏe, nhất là trong thời tiết lạnh giá như hiện nay trên đỉnh Mẫu.